Phần tin quốc tế, Hàn Quốc, Triều Tiên thiết lập đường dây nóng trực tiếp.
Venezuela chấn áp hoạt động phá hoại hệ thống tài chính.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đánh giá cao Chủ tịch tỉnh Quảng Tây đã có nhiều đóng góp vào mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Nhất là quan tâm đề nghị phát triển thương mại biên giới.
Giữa hai nước, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đề nghị hai bên tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi nhất cho khâu thông quan hàng hóa ở cửa khẩu biên giới.
Tạo điều kiện thuận lợi thương mại, lựa chọn hàng hóa tiêu biểu để thúc đẩy giao thương.
Hai bên cần nâng cấp xây mới một số cầu để tạo thuận lợi thông thương.
Chủ tịch tỉnh Quảng Tây khẳng định Quảng Tây sẽ nỗ lực kết nối các ý tưởng hợp tác hai bên.
Nhất là thúc đẩy kim ngạch thương mại, thúc đẩy xây dựng hạ tầng cửa khẩu biên giới.
Đồng thời thúc đẩy cơ chế hai nước một điểm dừng, thuận lợi hóa trong thanh toán.
Đồng thời đề xuất hai bên có thể chọn một số hàng hóa tiêu biểu để thực hiện thí điểm cơ chế này.
Như dưa hấu của Việt Nam và táo của Trung Quốc, qua đó sẽ thúc đẩy mạnh mẽ giao lưu thương mại.
Quảng Tây cũng đang nỗ lực xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị với Việt Nam.
Đẩy mạnh chống buôn lậu, tội phạm xuyên biên giới, chuẩn bị để tổ chức tốt hội chợ Trung Quốc ASEAN sắp tới.
Và mong Việt Nam tham dự tích cực sự kiện này.
Đề xuất thuế tài sản được Bộ Tài chính xây dựng trên cơ sở các nghị quyết của Trung ương, Quốc hội và Chính phủ.
cùng với đó là chiến lược cải cách thuế giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Những nghiên cứu đề xuất này để xin ý kiến nhân dân, các tổ chức chuyên gia để tiếp tục hoàn thiện đề án về thuế tài sản.
Đây là nội dung Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng trao đổi với các cơ quan báo chí về nội dung dự án luật thuế tài sản vào chiều 20 tháng 4.
Về mục tiêu của đề xuất thuế tài sản.
Bộ trưởng Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh tới việc tăng cường quản lý nhà nước về tài sản, nâng cao hiệu quả sử dụng tài sản.
Đặc biệt đất đai, hạn chế lãng phí tài sản công, đẩy mạnh minh bạch, công khai.
Đề xuất này cũng là giải pháp phòng chống tham nhũng, mở rộng nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
đề xuất này cũng là giải phóng nguồn thuế tài sản nâng cao hiệu quả sử dụng nhà và đất
Cùng với nó là hạn chế sử dụng lãng phí tài sản, tài nguyên là đất đai và công sản.
Thứ ba là đảm bảo cái sự minh bạch trong quản lý sử dụng tài sản.
Và như vậy nó sẽ góp phần rất quan trọng vào cái công tác phòng ngừa và phòng chống tham nhũng.
Và cái cuối cùng, nếu cái luật này được thông qua, tức là cũng trên cơ sở nào đó chúng ta cũng mở rộng nguồn thu từ ngân sách nhà nước.
Cho ngân sách nhà nước và đảm bảo cái cơ cấu lại nguồn thu và đảm bảo cái nguồn thu cho ngân sách.
Trong bối cảnh hội nhập, Việt Nam cắt giảm một số sắc thuế quan trọng.
Cộng thêm giá dầu giảm sâu trong thời gian vừa qua, đặt ra yêu cầu phải mở rộng nguồn thu.
Song song với đó là giải pháp tiết kiệm chi ngân sách.
Đặc biệt, giảm chi thường xuyên để có tiền chi cho đầu tư phát triển.
Chúng ta đã đưa ra các giải pháp về cắt giảm chi tiêu hội nghị, hội thảo.
Đi nước ngoài, rồi lễ hội, rồi khởi công, rồi khánh thành, rồi kể cả các giải pháp hiện nay đang làm đó là khoán xe công.
Và trong thời gian tới, chúng tôi nghĩ rằng là các giải pháp này vẫn tiếp tục sẽ phải triển khai.
Nhưng đồng thời phải làm sao triển khai tốt tinh thần của hai cái nghị quyết của Trung ương vừa rồi.
Đó là cái nghị quyết số 18 về tinh giảm biên chế, sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Tinh giản biên chế, nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Bộ trưởng cho biết thêm, Bộ Tài chính đang thực hiện một số giải pháp như khoán xe công trong 2 năm qua.
Cùng với đó là việc thực hiện quyết liệt tinh giản bộ máy, sắp xếp lại tổ chức.
Hôm qua, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật thành phố Hà Nội đã tổ chức đại hội lần thứ 12.
Nhiệm kỳ 2016-2021, thảo luận phương hướng nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, ra mắt Ban chấp hành khóa mới.
Trong nhiệm kỳ qua, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội đã.
Có những hoạt động phong phú, sáng tạo, đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Hội đã thực sự trở thành mái nhà chung, tập hợp động viên văn nghệ sĩ trong lao động sáng tạo văn học nghệ thuật.
Các tác phẩm, ấn phẩm văn hóa, văn học nghệ thuật của các văn nghệ sĩ thủ đô ngày càng phong phú đa dạng.
Tăng đáng kể về số lượng và chất lượng và khẳng định được vai trò vị thế trong nền văn học, nghệ thuật nước nhà.
Tại đại hội, các thành viên Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội đã bầu ra Ban chấp hành khóa mới.
Đề ra những phương hướng nhiệm vụ, đường lối phát triển trong thời gian tới.
Đặc biệt quan tâm đến nâng cao chất lượng các sáng tác văn học nghệ thuật, đào tạo đội ngũ nghệ sĩ trẻ kế cận.
Ngày 20 tháng 4, đoàn kiểm tra thực hiện nghị quyết 25 của Trung ương do đồng chí Nguyễn Lam.
Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã nắm bắt tình hình thực hiện nghị quyết số 25 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về tăng cường và đổi mới sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác dân vận trong thời kỳ mới.
Đồng chí Nguyễn Lam, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương đã đánh giá cao việc thực hiện nghị quyết số 25.
Của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An trong thời gian vừa qua.
Đồng chí nhấn mạnh, việc thực hiện công tác dân vận của lực lượng vũ trang Nghệ An đã để lại niềm tin giữa người dân với Đảng.
Với việc làm thường xuyên liên tục đã tác động lớn đến đời sống nhân dân, nhất là vùng khó khăn.
Đồng chí cũng mong muốn thời gian tới, lực lượng vũ trang Nghệ An tiếp tục có nhiều cách làm hay để công tác dân vận thực sự hiệu quả.
Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước vừa tổ chức công bố và giới thiệu ba bộ phim tư liệu về quá trình đàm phán ký kết Hiệp định Paris tại Việt Nam.
Đây là chương trình nằm trong khuôn khổ đề án sưu tầm tài liệu lưu trữ quý hiếm của Việt Nam và về Việt Nam.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào năm 2012.
Bộ phim được giới thiệu lần này là Việt Nam.
Hòa bình cho Việt Nam và Việt Nam, cuộc trường chinh tới hòa bình.
Đây là ba bộ phim nói về các tình tiết, những phiên tranh biện của quá trình đàm phán, ký kết Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam.
Những thước phim này đều do các nhà làm phim Pháp thực hiện và đang được bảo quản tại Viện Phim Quốc gia Pháp.
Trong phim có nhiều hình ảnh chưa từng được công bố tại Việt Nam.
Ba bộ phim này có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc cung cấp tư liệu để công chúng có cái nhìn toàn diện hơn về cuộc chiến tranh vệ quốc của Việt Nam.
Dự kiến ba bộ phim này sẽ được phát sóng vào tháng 4 và tháng 5, chào mừng 43 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và kỷ niệm 50 năm ngày bắt đầu Hội nghị Paris về Việt Nam.
Giải thưởng tháng 12 năm 2017 đến nay, ban tổ chức đã nhận được gần 200 cuốn sách của các tác giả trên khắp cả nước gửi đến tham dự. Kết quả chung cuộc, cuốn sách được giải do hội đồng bình chọn là tác phẩm Nghìn.
và người viết trẻ xuất sắc theo sự bình chọn của độc giả và chuyên gia
Giải thưởng Trạm được tổ chức với mục đích nhằm khuyến khích, định hướng các bạn trẻ Việt Nam đọc những cuốn sách hay, chất lượng, đồng thời cổ vũ tinh thần sáng tạo của các tác giả trong nước, hướng đến việc đưa giải thưởng này trở thành giải thưởng uy tín về sách thường niên để lan tỏa văn hóa đọc trong cộng đồng.
Nắm bắt được nhu cầu này.
Mới đây tại Hà Nội, bộ sách Hidden Picture, giải đố bức họa ẩn giấu đã chính thức ra đời.
Hidden Picture, giải đố bức họa ẩn giấu gồm có 4 cuốn.
Ở đó là các bức tranh với từng món đồ cụ thể mà các em sẽ đi tìm.
Những câu đố mà nhà sản xuất đưa ra trong gần 70 năm qua vừa có tính giáo dục vừa vô cùng vui nhộn.
Các em sẽ phát triển được óc quan sát, kỹ năng tập trung, đồng thời củng cố vốn từ vựng tiếng Anh trong khi tham gia vào những chuyến phiêu lưu của các nhân vật trong chủ đề.
Ngoài ấn phẩm sách giấy.
Ứng dụng trò chơi giải đố bức họa ẩn dấu sẽ mang đến cho các bạn nhỏ những khoảnh khắc vui vẻ, thư giãn.
Ra mắt đúng vào dịp kỷ niệm Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4, bộ sách hứa hẹn là món quà có tính trí tuệ, vừa phát triển óc quan sát, khả năng tập trung, vừa giúp trẻ học tiếng Anh, lại có tính giải trí dành cho trẻ em trong mùa hè này.
Trong khuôn khổ chương trình, các vị phụ huynh cũng đã được lắng nghe những chia sẻ về phương pháp giáo dục dành cho con em mình của tiến sĩ giáo dục Ngô Vũ Thu Hằng và nhà báo Hoàng Minh Trí.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa tổ chức hội thảo quốc tế tầm nhìn du lịch đồng bằng sông Cửu Long hiện đại bền vững, thích ứng biến đổi khí hậu để xác định tầm nhìn cho sự phát triển bền vững ngành du lịch của khu vực.
Tham gia chương trình là đại diện các tỉnh thành của khu vực đồng bằng sông Cửu Long cùng các chuyên gia trong ngành.
Hội thảo được thông qua ba chủ đề chiến lược để xây dựng các đề xuất du lịch gồm nghỉ dưỡng trên sông, safari đồng bằng sông Cửu Long và khám phá sinh thái nông nghiệp.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh đồng bằng sông Cửu Long có nhiều tài sản du lịch quý giá cả về thiên nhiên, văn hóa, ẩm thực và có thể được phát triển phù hợp với các xu thế lớn trên thế giới.
Qua đó sẽ tạo động lực mới cho sự phát triển của đồng bằng sông Cửu Long theo định hướng bền vững, thích ứng với mối đe dọa đang ngày càng lớn từ biến đổi khí hậu.
Tạo nhiều công ăn việc làm mới cho người dân đồng bằng sông Kiều Long, thực sự mang lại lợi ích nhiều mặt về phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng như tạo thời cơ và động lực mới cho thu hút đầu tư và sự kết nối phát triển của 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian tới.
Theo ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018, đến thời điểm hiện tại, mọi công tác chuẩn bị cho Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018 đã sẵn sàng cho ngày khai hội.
Cả về phần lễ và phần hội.
Với nhiều hoạt động văn hóa sẽ được tổ chức với quy mô rộng khắp từ thành phố Việt Trì cho đến trung tâm lễ hội Đền Hùng và các xã vùng ven thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Tỉnh Phú Thọ đang tích cực chuẩn bị về cơ sở vật chất, nội dung các hoạt động phần lễ và phần hội.
Đồng thời triển khai các phương án bảo đảm an ninh, trật tự, an toàn để tổ chức thành công giỗ tổ Hùng Vương.
Những cái kế hoạch, các cái phương án hiệp đồng về đảm bảo an ninh trật tự an toàn, rồi đảm bảo.
Công tác hậu cần phục vụ tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, rồi trang trí, tuyên truyền, cổ động trực quan.
Rồi chỉnh trang các cái khuôn viên để tạo một cái không gian tổ chức lễ hội để đón đồng bào về là cơ bản chúng tôi đã hoàn tất.
Để sẵn sàng phục vụ đồng bào và nhân dân về dự các hoạt động lễ hội và cũng như là các đơn vị về để tổ chức các hoạt động phục vụ lễ hội.
Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2018 sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 21 đến ngày hai mươi.
Tháng 4, tức ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, trong phạm vi khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì và các xã, phường, vùng ven Đền Hùng.
Với sự chuẩn bị chú đáo, mùa lễ hội đền Hùng năm 2018 hứa hẹn sẽ thành công tốt đẹp.
Để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách thập phương khi hành hương về đất tổ.
Đồng thời góp phần quan trọng vào việc giữ gìn và phát huy giá trị tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại. Trong phần tiếp theo của chương trình, nâng cao giá trị.
Vươn xa và cao hơn trong tiến trình hội nhập. Khi mà đạt được cái danh hiệu là thương hiệu quốc gia Việt Nam đó thì là luôn luôn là cam kết về cái sự đổi mới chất lượng, đổi mới sáng tạo trong cái sản phẩm của mình. Và cái điều này thì thực sự là có ý nghĩa rất là lớn đối với doanh nghiệp ở chỗ là cái thương hiệu của các doanh nghiệp này sẽ giúp nhằm là cộng đồng cũng như là người tiêu dùng cũng như là xã hội rồi thì là thị trường quốc tế trong và ngoài nước biết đến nhiều hơn, và nó sẽ giúp làm gia tăng cái giá trị sản phẩm cho doanh nghiệp.
Hiện nay, chiến lược cạnh tranh bằng thương hiệu đang diễn ra rất mạnh mẽ và sâu rộng.
Không chỉ dừng lại ở cấp độ doanh nghiệp mà đã phát triển lên mức độ địa phương, ngành hàng và thậm chí ở cấp quốc gia.
Trên thế giới, đã có hơn 80 quốc gia đang triển khai chương trình xây dựng thương hiệu quốc gia để phát triển thương hiệu sản phẩm sang thị trường nước ngoài.
Vì vậy, việc Việt Nam triển khai chương trình xây dựng thương hiệu quốc gia gắn với vấn đề hội nhập và phát triển xuất khẩu là phù hợp với xu hướng chung.
Tuy nhiên, đây vẫn là bài toán khó, đặc biệt là với các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Để tự doanh nghiệp mà đăng ký phát triển và bảo vệ cái thương hiệu của mình thì rất là khó khăn.
Cũng như là có những cái mà chúng tôi nghĩ rằng là có thể vướng vào những hành lang pháp lý ở các cái nước sở tại.
Chính vì vậy mà chúng tôi mong muốn là có sự hỗ trợ đồng hành.
Của cơ quan quản lý nhà nước cùng với cả các doanh nghiệp Việt Nam để chúng tôi mạnh dạn và chúng tôi phát triển ở các thị trường các nước khu vực.
Dưới sự hỗ trợ của các cơ quan nhà nước hoặc là các cơ quan chuyên môn của Bộ Công Thương thì bản thân doanh nghiệp là phải có cái cố gắng.
Ví dụ là đưa cái chất lượng hoặc là xây dựng những cái hình ảnh cho thương hiệu của mình.
Thì bản thân trước hết là phải nỗ lực từ doanh nghiệp cộng với sự hỗ trợ của các cơ quan ban ngành của nhà nước.
Với rất nhiều những vướng mắc đó.
Diễn đàn đã trở thành cơ hội để các bên trao đổi về xu hướng xây dựng thương hiệu, lợi ích của phát triển thương hiệu tại thị trường nước ngoài.
Và cách thức phát triển xuất khẩu bền vững trước thêm các hiệp định FTA có hiệu lực.
Đối với các cơ quan cửa khẩu và doanh nghiệp của nước này về việc nhập khẩu hoa quả sang Quảng Tây.
Cũng khiến nhiều địa phương, người nông dân trong nước lo lắng.
Bởi lẽ từ ngày 1 tháng 4.
Hoa quả tươi nhập khẩu vào Quảng Tây phải có giấy phép nhập khẩu, đáp ứng được đầy đủ yêu cầu thông tin về sản phẩm.
Những thông tin này có tác động thế nào đến tỉnh Bắc Giang khi mà mùa thu hoạch vải thiều đang đến gần?
Mà trong đó có gần một nửa sản lượng xuất khẩu sang Trung Quốc.
Chỉ còn gần 2 tháng nữa, hơn 15 hectare vải thiều của huyện Lục Ngạn sẽ bước vào vụ thu hoạch.
Trong năm nay, huyện Lục Ngạn tiếp tục duy trì và mở rộng diện tích vải thiều sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Gần 40.000 hộ nông dân tham gia chương trình này với diện tích đạt gần 11.000 hectare. Năm nay thì bà con thì làm thì vẫn làm theo cái hướng VietGAP nhưng.
Sản phẩm vải thiều của tỉnh Bắc Giang đã được bảo hộ ở gần chục quốc gia và đã xuất khẩu đến nhiều thị trường.
Trong đó có những thị trường yêu cầu khắt khe về chất lượng sản phẩm như Mỹ, Úc, Nhật Bản, Pháp.
Trong năm nay, huyện Lục Ngạn sẽ hỗ trợ đồng loạt cho việc dán tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ đối với sản phẩm.
Huyện với chủ trương là sẽ liên kết phối hợp với VNPT và với Viettel để cấp cái tem truy xuất nguồn gốc cho quả vải thiều Lục Ngạn.
Thế và kinh phí thì năm nay là năm đầu tiên làm với quả vải trên diện rộng, cho nên là huyện sẽ hỗ trợ 50% cái kinh phí để mua cái tem truy xuất nguồn gốc.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thông tin từ phía Quảng Tây có tính chất là thông tin nội bộ của một địa phương phía nước bạn Trung Quốc.
Những yêu cầu này không quá lo ngại bởi đây không phải là những quy định hoàn toàn mới.
Trước những thông tin phía Trung Quốc, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã có những biện pháp cần thiết để các địa phương, thương nhân có sự chủ động trong việc xuất khẩu hoa quả tươi sang cửa khẩu Quảng Tây.
những yêu cầu này không quá lo ngại bởi đây không phải là những quy định hoàn toàn mới
Trong những đòi hỏi được đặt ra đối với mỗi nông sản khi đưa ra thị trường, và điều này cũng là cơ sở để khẳng định chất lượng sản phẩm. Bởi thế, ngoài việc chú trọng đến tiêu chí an toàn trong sản xuất thì mỗi sản phẩm đưa ra thị trường có lẽ không thể thiếu bao bì, tem nhãn và có thể truy xuất nguồn gốc xuất xứ. Điều này cũng sẽ giúp nông sản nâng cao giá trị, sức cạnh tranh và người nông dân có trách nhiệm hơn với sản phẩm của mình. Ngày 20 tháng 4, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa tổ chức đối thoại giữa lãnh đạo tỉnh với đại biểu nông dân của 12 huyện, thành.
Tại hội nghị, nhiều đại biểu đề nghị về việc tìm giải pháp tháo gỡ tình trạng được mùa, mất giá, bảo vệ thương hiệu nông sản Đà Lạt, Lâm Đồng, xây dựng chuỗi liên kết trong sản xuất, tiêu thụ.
Năm 2017, giá trị sản xuất nông nghiệp của tỉnh đạt hơn 36.000 tỷ đồng, chiếm 47% GRDP toàn tỉnh.
Lâm Đồng hiện có hơn 51.000 hectare sản xuất nông nghiệp công nghệ cao, giá trị sản xuất bình quân hơn 310 triệu đồng một hectare một năm, năng suất lao động nông nghiệp bình quân cao gấp 3,5 lần bình quân cả nước.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đã trực tiếp trả lời, xử lý các ý kiến của các nhà nông, đại diện các hợp tác xã, đồng thời giao các sở ngành liên quan tiếp thu các kiến nghị, vướng mắc để nghiên cứu, đưa ra các giải pháp tháo gỡ trong thời gian sớm nhất.
Nhằm hỗ trợ cho những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn do bị ảnh hưởng của thiên tai trong năm 2017, Báo Tuổi Trẻ phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Bình tổ chức trao tặng 30 con bò giống cho 30 hộ dân tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Những năm qua, Quảng Bình là địa phương chịu nhiều thiên tai, khiến đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Để giúp các hộ nghèo có việc làm và thoát nghèo bền vững, báo Tuổi Trẻ phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Bình đã tổ chức trao tặng 30 con bò giống cho 30 hộ dân.
Tại huyện Tuyên Hóa, mỗi con bò giống trị giá 15 triệu đồng, tổng kinh phí đợt trao hỗ trợ là 450 triệu đồng.
Quảng Bình là địa phương thứ hai thực hiện chương trình hỗ trợ bà con vùng bị ảnh hưởng bão lũ, hạn mặn, thực hiện với tổng kinh phí 7,5 tỷ đồng từ nguồn đóng góp của các bạn đọc báo Tuổi Trẻ.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Nhịp cầu nhân ái do báo Tuổi Trẻ phối hợp cùng các tỉnh đoàn và Hội nông dân các tỉnh, thành trong cả nước thực hiện nhằm giúp các hộ nghèo có thêm tư liệu sản xuất, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Nhằm hướng dẫn cho người dân những kỹ năng cần thiết, bảo đảm an toàn khi có sự cố cháy nổ xảy ra, nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đồng loạt tổ chức tập huấn kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra cháy nổ trên địa bàn. Ghi nhận của phóng viên truyền.
Đây là một buổi tập huấn thu hút đông đảo sự tham gia của người dân quận Bắc Từ Liêm do các chiến sĩ của Ban Chỉ huy quân sự quận tận tình hướng dẫn cách sử dụng mặt nạ MV5 cũng như kỹ năng thoát nạn khi có tình huống cháy nổ bất ngờ xảy ra.
Cơ quan an ninh Venezuela vừa bắt giữ 105 đối tượng liên quan tới các hoạt động phá hoại hệ thống tài chính của nước này trong thời gian qua.
Đây là một phần trong chiến dịch Bàn tay giấy được cơ quan chức năng Venezuela triển khai nhằm trấn áp các loại tội phạm kinh tế.
Phó Tổng thống nước này, ông Tarek El Aissami cho biết, cơ quan an ninh Venezuela đã thu giữ hơn 3.000 tỷ bolivar, khoảng 50.450 đô la Mỹ.
Trong các tài khoản ngân hàng liên quan đến hoạt động phá hoại của những đối tượng vừa bị bắt.
Giữ. Cơ quan chức năng Venezuela cũng xác định khoảng 90% tài khoản được sử dụng để thực hiện việc buôn lậu đồng Bolivar thuộc hệ thống ngân hàng Banesco.
Cũng theo thông báo, chính phủ Venezuela đã mở một cuộc điều tra đối với ngân hàng Banesco sau khi có những bằng chứng xác thực cho thấy.
Âm mưu phá hoại hệ thống tiền tệ quốc gia Venezuela thông qua việc cho phép chuyển tiền từ khu vực biên giới giữa Colombia và Venezuela vào các tài khoản mà không thực hiện bất kỳ biện pháp kiểm soát nào.
Thông báo cũng cho biết trong thời gian tới, chính phủ Venezuela sẽ.
Đấu tranh quyết liệt để bảo vệ chủ quyền tiền tệ quốc gia trước cuộc chiến tranh kinh tế tàn bạo mà đất nước đang phải đối mặt.
Du thuyền Elizabeth đệ nhị đã mang một hơi thở mới sau khi được biến đổi để trở thành một khách sạn nổi tại Dubai.
Du thuyền này đã ngưng hoạt động từ 10 năm nay sau khi được các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất mua lại với giá 100 triệu đô la Mỹ.
Du thuyền Elizabeth đệ nhị đã được công ty Dubai World mua lại từ đội tàu Cunard.

Thế nhưng cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008 đã trì hoãn kế hoạch đưa tàu hoạt động trở lại.
Giờ đây, Elizabeth đệ nhị được tân trang lại toàn bộ dựa trên thiết kế ban đầu.
Bên trong khoang tàu, du khách có thể chiêm ngưỡng chân dung của các nhà lãnh đạo của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất qua từng thời kỳ.
Bên cạnh là bức ảnh của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị và Samuel Cunard, người sáng lập doanh nghiệp đã tạo nên du thuyền này.
Tàu Elizabeth đệ nhị được đưa vào vận hành lần đầu tiên năm 1969, đã có 25 chuyến đi vòng quanh thế giới và từng vận chuyển 2,5 triệu hành khách.
Giờ đây, nó đã trở thành một khách sạn lộng lẫy 1.300 phòng với giá dao động từ 200 đến 15.000 đô la Mỹ mỗi đêm.
Trong bối cảnh các cuộc đình công của nhân viên ngành đường sắt tại Pháp đang diễn ra mạnh mẽ và dự kiến kéo dài đến tận tháng 6 tới đây.
Người dân buộc phải tìm kiếm các phương tiện khác để đi làm.
Nhờ vậy dịch vụ.
Chia sẻ ô tô tại quốc gia này ngày càng phát triển.
BlaBlaCar, công ty chia sẻ ô tô và kết nối tài xế với khách hàng, đang ngày một ăn nên làm ra kể từ khi đình công trong ngành đường sắt bắt đầu hôm 3 tháng 4.
Giám đốc điều hành BlaBlaCar cho biết số lượng hành khách đã tăng gấp đôi kể từ khi cuộc đình công nổ ra.
Thậm chí có một số tuyến đường có lượng hành khách tăng gấp 6 lần.
BlaBlaCar hy vọng đây sẽ là cơ hội lớn cho hãng này phát triển nhờ lợi thế dịch vụ giá rẻ và có uy tín.
Tuy doanh thu của chúng tôi không thể sánh bằng dịch vụ giao thông công cộng, nhưng giờ nó đang cải thiện và cứ một người bắt đầu chia sẻ thì nó lại tiếp tục tăng lên.
Đây là thời điểm thuận lợi để phổ biến việc chia sẻ ô tô và phát triển dịch vụ này, đặc biệt tại Paris.
Với khoảng 60 triệu người sử dụng ở 22 quốc gia, BlaBlaCar hiện là ứng dụng chia sẻ các chuyến xe ô tô đường dài hàng đầu tại Pháp.
Giờ đây, hãng này đang tiến tới đa dạng hóa dịch vụ và đang phát triển ứng dụng BlaBlaLife.
Tập trung và kết nối lái xe với hành khách trong các tuyến đường ngắn, di chuyển trong thành phố.
BlaBlaCar hiện là cộng đồng chia sẻ chuyến xe chặng dài lớn nhất trên thế giới.
Khác với Uber cung cấp dịch vụ kinh doanh cho khách hàng, BlaBlaCar chỉ cung cấp dịch vụ chia sẻ kinh phí chuyến đi giữa khách hàng với khách hàng.
Do đó, BlaBlaCar không phải chi trả bảo hiểm hay phúc lợi cho các tài xế vì họ được coi là khách hàng chứ không phải là nhân viên của hãng.
những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc
Kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chúc quý vị và các bạn có một kỳ nghỉ cuối tuần đầm ấm bên người thân. Xin kính chào và hẹn gặp lại.